chúng ta có thể nhìn thấy là bất cứ một người dân nào thì cũng đều mong muốn là có được một cái kỳ nghỉ lễ

Có thể tránh được tình trạng bị chặt chém? Chỉ là một câu rất là ngắn gọn là chúng tôi khuyên là hãy là những người du lịch đi du lịch thông thái. Thực ra thì tất cả các kế hoạch nghỉ lễ của chúng ta đã được biết là kéo.
Cả một năm rồi, biết trước một năm.
Vì sao mà chúng tôi nói là hãy là những cái nhà du lịch thông thái, chúng ta nên lập một cái kế hoạch trước.
Bởi vì là tôi có thể khẳng định rằng là có rất nhiều những cái lời mời gọi.
Những cái công tác quảng cáo truyền thông rằng là tour giảm giá bao nhiêu phần trăm cho dịp lễ hội.
Nhưng điều đấy là điều không thể.
Với một cái quan điểm và với cái kinh nghiệm làm trong ngành thì tôi khẳng định là chắc chắn là.
Không bao giờ có tour giá rẻ vào cái dịp lễ cả.
Bởi vì chúng ta biết là nghỉ lễ rất là dài, đặc biệt là cái dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 sắp tới là kéo dài đến 4 ngày.
Mà có những nhà khi dùng thêm những ngày nghỉ lễ, nghỉ phép họ đi đến thành 6 ngày một tuần.
Thế nên là vì vậy là chúng ta nên có một cái kế hoạch trước, chúng ta chuẩn bị trước và đặt qua thông qua một số các công ty lữ hành có uy tín.
Thì chắc chắn là họ sẽ có được cái sự chuẩn bị trước cho một cái chuyến đi của mình.
Thì không thể có cái việc chặt chém, cũng không thể có cái việc mà giá bị đội cao. Bởi vì là một số những năm trước là chúng ta biết một số các địa phương.
Nóng nhạy cảm của chúng ta là có những nơi là giá phòng tăng lên gấp đôi, gấp ba và bản thân những cái contract hợp đồng giữa các công ty du lịch là đều có surcharge cho cái dịp lễ Tết.
Cái đấy là quy luật, là không riêng gì Việt Nam mà kể cả đối với các nước, là những cái ngày nghỉ lễ lớn là đều là thường là cái dòng khách với cái lượng khách tăng đột biến thì nhiều khi là cái cung không đủ cầu thì chắc chắn là sẽ đội lên giá dịch vụ lên cao.
Vì vậy là chúng ta tôi khuyên là những người mà người dân đi du lịch thì nên chọn cho mình mà có một cái kế hoạch lập trình trước và chọn cho mình những cái điểm đến nó phù hợp.
Phù hợp thứ nhất là phù hợp về mặt thời gian, thứ hai là về ngân sách và thứ ba đó chính là cái điểm đến và để phù hợp cho chính đối tượng gia đình.
Bởi vì là cái phân khúc thị trường khách cũng như là cái điểm đến nó rất là rõ ràng.
Thế là chúng ta nên là có một cái kế hoạch trước để làm sao mà cái kỳ nghỉ của mỗi gia đình, mỗi người đó là thực sự là một cái kỳ nghỉ mang ý nghĩa thực sự, chứ không phải đi là để phải cứ phải lo là mình bị vượt.
Cao quá cái budget của gia đình nhà mình, rồi là những cái sự không được chuẩn bị trước thì nó sẽ chắc chắn là nó sẽ dẫn đến những cái phiền toái, hệ lụy không đáng có.
Vâng, và tôi nghĩ rằng là mỗi người dân cũng nên tự nâng cao ý thức bảo vệ mình bằng cách là trước mỗi chuyến đi thì có lẽ chúng ta nên lên trên mạng và tìm hiểu, tham khảo những cái ý kiến của cộng đồng mạng, đúng không ạ?
Vậy thì bà có thể nêu một số những cái trang web khá là tin tưởng để làm lời khuyên cho mọi người khi muốn đi du lịch.
Thực ra thì với cái xã hội hiện đại và đặc biệt là cái mạng xã hội.
Bây giờ thì có thể là chỉ cần một enter, một cú enter là đi du lịch vòng quanh thế giới.
Đấy cũng là cái cơ hội rất là thuận lợi cho tất cả du khách.
Thế thì tôi nghĩ rằng là một số các cái trang thông tin nhiều khi khách du lịch còn thông thạo hơn cả đối với chúng tôi làm nghề.
Bởi vì làm nghề chúng tôi là chỉ quan tâm đến cái thị trường của mình cũng như là đối với những các công ty lữ hành quen thuộc.
Nhưng mà khách thì có rất nhiều sự chọn lựa, có thể nói là họ bây giờ là thượng đế.
Rất nhiều cách chọn lựa. Thế thì một số các cái trang thông tin thì chúng tôi nghĩ là đặc biệt.
Trang của Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Cũng trên đó cũng rất là đầy đủ up những thông tin, ví dụ như các lễ hội của các địa phương trong cả nước, 63 tỉnh thành.
Rồi là những cái công ty du lịch lữ hành uy tín.
Đều thể hiện hết ở trên cái trang của vietnamtourism.gov.vn trên của tổng cục.
Ngoài ra tôi có thể gợi ý một số các cái trang mà được cộng đồng du lịch rất là tín nhiệm.
Cũng như là cái này có thể nói là cái trang mà quốc tế đánh giá rất là chuẩn xác về cái chất lượng dịch vụ của các cái khách sạn, cơ sở lưu trú.
Cũng như là các cái điểm đến, đặc biệt là Agoda hay là TripAdvisor.
Tất nhiên là chúng ta đều hiểu với nhau câu chuyện là việc chặt chém sẽ khó tránh khỏi khi mà cầu thì lại vượt quá cung.
Nhưng mà tuy nhiên chúng ta cũng không thể nào mà bỏ qua được vai trò của các cơ quan chức năng.
Theo bà thì chính quyền ở những nơi mà có địa điểm du lịch thì nên có cách quản lý như thế nào để mà khách du lịch sẽ có ấn tượng tốt hoặc là yên tâm khi mà di chuyển đến đó?
Cái gốc của vấn đề thì chắc chắn là tôi đã nói để chuẩn bị cho mỗi cái kỳ nghỉ.
Các dịp nghỉ lễ thì đều có những cái phía cơ quan quản lý nhà nước cũng như là chuyên ngành đều có những cái sự phối hợp với nhau rất chặt chẽ.
Đặc biệt là những năm gần đây là khi mà du lịch đã được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn rồi, tất cả các địa phương nó có thể nói là nhà nhà người người đều muốn phát triển du lịch.
Thì đều có cái kế hoạch rất là rõ ràng để chuẩn bị.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ là không thể kiểm soát hết nổi, bởi vì là khi mà cung mà vượt cầu mà vượt quá cung thì chắc chắn là cũng sẽ có những cái vấn đề xảy ra.
Có thể xảy ra bất kể mọi nơi nào trên đất nước của chúng ta.
Trên giải đất hình chữ S này có vấn nạn chặt chém, vấn nạn là tăng giá, rồi là nói rằng là rõ ràng là không ăn thì có rất là nhiều các nhà hàng.
Bởi vì là chúng tôi cũng không thể, phía cơ quan quản lý nhà nước cũng không thể cấp đạt chuẩn cho tất cả các nhà hàng đóng trên địa bàn được.
Và có thể có một số những nhà hàng chỉ mới nổi lên phát sinh thêm vào cái dịp lễ thôi thì bản thân cơ quan quản lý nhà nước cũng không thể kiểm soát nổi.
Thế thì cũng chỉ khuyên du khách rằng là hãy trước khi đi.
Chuẩn bị đầy đủ cho mình cái thông tin và đến đó và để có nhận được cái sự tiếp nhận thông tin đầy đủ nhất.
Cũng như là có những tất cả những cái địa phương bây giờ đều có những đường dây nóng để nối du khách với cơ quan quản lý nhà nước trực tiếp tại địa phương.
Hoặc là với cái quản lý của điểm đến du lịch đó để chúng ta có thể phản ánh.
Và những cái ý kiến của du khách đó là những cái ý kiến mà tôi nghĩ rằng là chúng tôi rất là trân trọng.
Như là cầu thị để mong nhận được những đóng góp.
Cũng như là nhận được những cái feedback, những cái phản ánh của du khách kịp thời.
Để tránh cho du khách những cái việc mà phiền hà không đáng có.
Thực ra nếu như nói đến tình trạng du khách bị hét giá quá cao và đặc biệt là du khách nước ngoài bị chặt chém thì có lẽ không phải là câu chuyện mới nữa.
Và chính quyền, các cơ quan chức năng thì cũng đã dùng nhiều biện pháp chấn chỉnh.
Nhưng chúng ta thấy rằng là hiệu quả thì cũng chưa hẳn đã là quá rõ rệt.
Vậy thì sắp tới liệu là chúng ta có những cái phương án nào mới để có thể đẩy lùi được vấn nạn chặt chém du khách hay không?
Điều đầu tiên thì phía phía tôi nói rồi là cái sự phối hợp rất chặt chẽ.
Ở đây là có một cái sự tác động qua lại giữa chính phía cơ quan quản lý nhà nước với cộng đồng dân cư.
Đặc biệt là cái phần giáo dục ý thức.
Thì cũng rất là may mắn như là kể cả cái việc mà vận chuyển khách du lịch.
Thì chúng tôi là những năm gần đây, 3 năm gần đây là cũng có là cái việc mà đào tạo nghiệp vụ cho lái xe phục vụ du khách.
Thì cái đấy cũng là một cái phương án mà tiếp cận rất là gần với lái xe trong du lịch, phục vụ du lịch.
Rồi kể cả lái xe taxi là đều làm việc với các hãng lái xe taxi.
Vì chúng ta nhìn thấy là nhận cái việc chặt chém đầu tiên là nghĩ đến là chính là cái xe taxi.
Trước đây là mang một cái hình ảnh rất là tệ cũng như là một cái sự lo lắng.
Một cái sự luôn luôn bất an của du khách khi leo đi lên một cái chuyến xe taxi của Việt Nam, của Hà Nội để đi về.
Điểm đến chỉ rất lo là bị tính quá cước.
Thế thì cái việc mà kết hợp giáo dục ý thức cũng như là cái trau dồi nghiệp vụ cho đội ngũ lái xe.
Thì 3 năm gần đây thì phía.
Cơ quan quản lý nhà nước chúng tôi là đã làm đào tạo gần như hàng tháng.
Thì cũng bước đầu là đẩy lùi đi được.
Tôi nói là đây chính là cái việc ý thức, nâng cao ý thức của chính người dân.
Của chính những người phục vụ trong ngành du lịch để họ hiểu rằng là mỗi một cá nhân.
Mỗi một nhân tố đó chính là những cái đại sứ về du lịch chứ không phải là nằm ở một cái vị đại sứ nào.
Thì cái điều đó là cái cộng đồng với cái sự góp sức rất lớn của cộng đồng ngoài những chế tài.
Ngoài những cái quy luật, ngoài những cái luật đặt ra từ phía cơ quan nhà nước.
Thì ở đây chính là cái việc.
Tham gia của cộng đồng dân cư, của ý thức của người dân vào để tác động sao.
Để cái hình ảnh của cái du lịch của cái điểm đến đó mang lại những cái ấn tượng sâu sắc.
Cũng như là mang lại cái sự thân thiện nhất cho du khách khi mà trải nghiệm.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thêm nhiều những thông tin bổ ích.
Để kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 thực sự có ý nghĩa.
Và không bị gặp phải những nạn chặt chém tại các điểm du lịch.
Thì trước tiên khi chúng ta đi nên lên kế hoạch cụ thể, tìm hiểu chi tiết giá cả.
Các dịch vụ sẽ sử dụng cũng như là tình hình địa phương của nơi đến du lịch.
Bên cạnh đó cũng cần tham khảo ý kiến của người thân, bạn bè đã có kinh nghiệm.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm Điểm cũng xin được khép lại.
Chúc quý vị và các bạn cùng gia đình sẽ có dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thật vui vẻ và đầm ấm.
Kính chào tạm biệt.